Giảm thời gian điều trị, giảm chi phí điều trị cho người bệnh trên nguyên tắc tiết kiệm nhưng phải đạt hiệu quả.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để giám định của bảo hiểm xã hội thực hiện nhiệm vụ tại bệnh viện.
Bệnh viện luôn cung cấp đầy đủ kịp thời các biểu mẫu thống kê báo cáo, các hóa đơn chứng từ, bệnh án, đơn thuốc liên quan tới khám chữa bệnh bảo hiểm y tế để bảo hiểm xã hội giám định.
Huyện Mai Sơn có khoảng 155 dân.
Thực hiện quyết định thông tuyến của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong năm 2016, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế trên địa bàn huyện đã tăng lên rõ rệt, trên 86.
Song đó chưa phải là con số đáng mừng, hiện Bảo hiểm xã hội huyện Mai Sơn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Tính đến hết quý 3 năm 2016, quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của huyện Mai Sơn vượt quỹ là 7 tỷ 100 triệu đồng.
Nguyên nhân chủ yếu là do việc điều chỉnh giá dịch vụ y tế theo thông tư 37.
Và bên cạnh đó, một số người bệnh đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đa tuyến nội ngoại tỉnh tăng lên.
Nếu cứ tiếp diễn tình trạng như thế này thì nguy cơ vỡ quỹ bảo hiểm y tế là điều rất dễ xảy ra.
Nguy cơ xảy ra vỡ quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại huyện Mai Sơn cũng là một trong những khó khăn chung của không ít các tỉnh, địa phương trong cả nước.
Hơn nữa, công tác kiểm soát chặt chẽ người bệnh đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế hàng ngày hiện vẫn chưa được bảo đảm.
Do phần mềm hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế điện tử tại một số cơ sở khám chữa bệnh chưa được thông suốt, gây khó khăn trong công tác kiểm soát quỹ.
Vì vậy, để kiểm soát được tốt tình trạng này thì rất cần ý thức trách nhiệm của người dân.
Sau cái.
Tinh thần của bảo hiểm là các cái cơ sở nhỏ của bệnh xá thì vẫn là đi khám ở tuyến huyện được.
Cho nên là một số bệnh nhân là có thẻ bảo hiểm.
Thì như vậy là cứ hàng tháng mà có thể là chưa đến một tháng thì để đi khám để lấy thuốc mang về.
Các cái đoàn thể cũng như các tổ chức ở trong nhân dân thì ta có thể tuyên truyền với nhau là khi có bệnh thì ta hãy đến bệnh viện hoặc bệnh xá.
Còn không có bệnh thì ta không nên đến để mà đi lấy khám để lấy cái thuốc ấy về.
Có người thì lại bỏ xó cho nó mốc đi.
Chả làm gì cả.
Người dân là được bảo hiểm tham gia đi coi khám bệnh hàng ngày.
Thì do cái điều kiện, tức là một là có điều kiện.
Hai nữa là cũng là lợi dụng vào cái thẻ bảo hiểm nhiều quá.
Thì có khi là tháng hoặc là năm là đi tham gia khám chữa bệnh rất nhiều lần.
Thứ hai nữa là vừa rồi nằm trong một cái chế độ là chính sách là mới.
Thì coi như là được mua bảo hiểm.
Nhưng mà đi tham gia khám chữa bệnh bất cứ coi ở đâu trong tỉnh.
Tức là khác huyện đều được cả.
Chính vì vậy là lưu thông cái bảo hiểm này thì cũng có nhiều coi như là hộ gia đình hoặc là cá nhân.
thì cũng là lợi dụng cái bảo hiểm